Còn đây là những gì chúng tôi ghi lại tại khu vực ngã tư chợ An Cựu, một trong những điểm nóng về tình trạng mất trật tự đô thị.
Các loại rau củ quả, gà vịt được bày bán ở khắp vỉa hè, lòng đường.
Khi bị lực lượng chức năng kiểm tra, những người dân này đã tìm mọi cách để cản trở.
Một số đối tượng còn có những lời lẽ xúc phạm, thậm chí là tấn công lực lượng chức năng.